Cho nhân dân đón Tết an toàn và thông suốt thì thứ nhất là về công tác ứng trực thì chúng tôi đảm bảo ứng trực 100% quân số và huy động tối đa lực lượng, phương tiện, trang thiết bị nghiệp vụ và phối hợp là tổ chức tốt các cái đội liên ngành giữa cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát hình sự để kiểm soát tốt các cái hành vi vi phạm trên tuyến.
Tập trung vào kiểm soát nồng độ cồn để đảm bảo cho các hoạt động giao thông diễn ra an toàn thông suốt.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng bên cạnh nỗ lực của ngành chức năng và cấp chính quyền.
Thì bản thân mỗi người dân khi tham gia giao thông cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Tự giác chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Qua đó góp phần thiết thực kiềm chế, từng bước đẩy lùi tai nạn giao thông.
Đem đến niềm vui trọn vẹn hơn khi Tết đến xuân về.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Sa Bột.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop A, xã Lai Hòa.
Thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo thẳng cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Sơn Thanh Khương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Hòa.
Xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh.
Xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 4,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy.
Đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.